Tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí nóng, hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh, 37 tuổi.
Và Nguyễn Chí Hùng, 33 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai, đang bị công an huyện Tân Phú tạm giữ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, dạng sáng ngày 27 tháng 7, công an huyện Tân Phú đã bắt quả tang Tuấn Anh.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại thị trấn Tân Phú.
Tăng vật thu giữ là hai gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 80 gram, một súng tự chế dạng bút.
Hai viên đạn và hai cân tiểu ly.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng công an đã tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với đối tượng Nguyễn Trí Hùng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ một gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 50 gram.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với ba bị cáo.
Gồm Vi Hiệp Tam sinh năm 1978, trú tại huyện Chợ Đồn, Nông Lan Xoa, trú tại huyện Chợ Đồn.
Và Lăng Văn Phóng, trú tại thành phố Bắc Cạn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, sau khi mua 6 gói heroin có khối lượng hơn 225 gram với giá 204 triệu đồng ở Thái Nguyên.
Sáng ngày 15 tháng 8 năm 2021, Vi Hiệp Tam đã gọi điện nhờ Lăng Văn Phóng đi nhận số ma túy trên.
Tại thành phố Bắc Cạn rồi vận chuyển vào huyện Chợ Đồn, sau đó Phóng nhờ Nông La Xoa đi nhận.
Khi Xoa nhận thùng xốp thì bị tổ công tác phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện bắt quả tang.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của Tam, lực lượng công an đã thu giữ thêm 793 viên ma túy loại methamphetamine.
Và một số gói ma túy khác với tổng trọng lượng là 126 gram.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vi Hiệp Tam tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Xử phạt bị cáo Nông La Xoa 20 năm tù, bị cáo Lăng Văn Phóng 16 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng liên quan đến vụ việc này, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước vừa ký ban hành văn bản khẩn.
Về việc tăng cường phòng chống xâm hại bạo lực trẻ em.
Đánh giá đây là vụ việc vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong dư luận.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước yêu cầu UBND huyện Đồng Phú thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ.
Can thiệp giúp đỡ cháu bé gái 7 tuổi bị bạo hành.
Qua đó hạn chế đến mức thấp nhất các di chứng về thể chất, tâm lý và tạo điều kiện.
Để em được sống trong môi trường an toàn, lành mạnh, chấm dứt ngay tình trạng xâm hại bạo lực đối với bé gái.
Đồng thời, yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú chỉ đạo các ngành chức năng phối hợp xử lý nghiêm theo quy định.
Nhằm răn đe đối với các tổ chức cá nhân có hành vi bạo lực xâm hại em.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Mới đây, Công an quận Hà Đông đã thông tin chính thức về vụ xe Santa Fe gây tai nạn liên hoàn.
Tại quận Hà Đông khiến cho 6 người thương vong và 10 phương tiện bị hư hỏng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Theo đó, khoảng 20 h 15 phút ngày 28 tháng 7, tại đường Ngô Thị Nhậm, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Khi đang di chuyển thì bất ngờ xe ô tô biển kiểm soát 30E 45534 nhãn hiệu Hyundai Santa Fe.
Do Hà Thanh Hưng sinh năm 1977 ở Yên Bái, chỗ ở hiện nay, phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bất ngờ tăng tốc va chạm với hai xe ô tô.
Sau đó lao nhanh về phía trước, đến gần ngã tư giao cắt giữa đường Ngô Thì Nhậm thì tiếp tục va chạm liên hoàn với 5 xe máy và một xe máy điện.
Ngoài ra phương tiện trên còn lao vào xe ô tô khác đang dừng chờ đèn đỏ tại ngã tư.
Hậu quả khiến một người tử vong, 5 người khác bị thương và 10 phương tiện hư hỏng nặng.
Xe Santa Fe nó chạy.
Nhanh mà chạy tốc độ nhanh ấy. Còn lúc em ra đây có một người phụ nữ đứng ở nằm ở bên.
Lốp bên trái đấy, lái xe phải ngồi trên xe được 5 phút rồi. Lúc mà mọi người đập cửa xong mới xuống thì mặt như mất hồn.
Theo Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, qua kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe Hà Thanh Hưng.
Người gây tai nạn, không phát hiện có nồng độ cồn và chất ma túy trong cơ thể.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Hà Đông, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường ngay trong đêm 28 và dạng sáng ngày 29 tháng 7.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày 29 tháng 7, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Lưu Ngọc Thắng.
Tuổi ngụ tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 28 tháng 7, lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế ma túy công an huyện Trảng Bom và công an xã Giang Điền bắt quả tang đối tượng Thắng.
Đang tàn trữ trái phép chất ma túy tại nhà trọ ở ấp Hòa Bình, xã Giang Điền.
Thu giữ một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi ma túy đá.
Qua đấu tranh, Thắng khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua gói ma túy trên để sử dụng dần.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Vũ Phong, sinh năm hai nghìn.
Và Huỳnh Chí Bảo sinh năm 2003, cùng ngụ tại xã Định Thành, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 21 h ngày 17 tháng 6, Phong, Bảo và đồng bọn điều khiển xe máy đi tìm tài sản của người dân để trộm cắp.
Khi đến một trại tôm giống trên địa bàn xã Định Thành, huyện Đông Hải, phát hiện trại tôm không có người trông coi.
Nên các đối tượng đã lẻn vào và lấy trộm một máy phát điện, một máy bơm chìm, một máy khoan và một số tài sản khác của trại tôm.
Sau khi lấy trộm, các đối tượng đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ việc nhân viên y tế Bệnh viện Nhân dân Gia Định bị hành hung, vào chiều nay ngày 29 tháng 7.
Phía Bệnh viện Nhân dân Gia Định đồng hành phối hợp sát sao với cơ quan chức năng liên quan để đảm bảo xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào tối 27 tháng 7, khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định tiếp nhận một trường hợp bé gái bị hóc dị vật xương cá.
Ekip trực đã giải thích cho người nhà và đưa bé vào vị trí chờ đưa lên khoa tai mũi họng để nội soi lấy dị vật.
Lúc này khoa cấp cứu rất đông bệnh nhân nên ekip trực vẫn tiếp tục thăm khám cho các ca bệnh nặng hơn.
Tuy nhiên, người thân của bệnh nhi không đồng thuận với giải thích của nhân viên y tế và tấn công bác sĩ.
Ngay lập tức bệnh viện tiến hành báo động cấp độ 2 và tăng cường bảo vệ cho khoa cấp cứu.
Tiếp tục trấn an cha của bé và bác sĩ điều trị.